Chiều qua 14 tháng 6, đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Do đồng chí Nguyễn Văn Tỉnh, Tổng cục trưởng dẫn đầu cũng đã có buổi kiểm tra thực địa các hồ chứa nước.
Trên địa bàn huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Đồng chí Nguyễn Văn Tỉnh cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra tình hình thực hiện tiểu dự án sửa chữa.
Nâng cấp hồ chứa nước Chấn Sơn thuộc dự án quản lý thiên tai WB5 ở xã Đại Hưng, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Dự án sửa chữa nâng cấp hồ chứa nước Chấn Sơn có tổng dự toán phê duyệt 24 tỷ đồng.
Mục tiêu của dự án sẽ sửa chữa nâng cấp công trình đầu mối, nâng cấp đường quản lý, xây dựng mới nhà quản lý.
Nhằm bảo đảm an toàn hồ chứa, phòng chống và giảm thiểu rủi ro thiên tai cho vùng hạ du.
Các địa phương đã rất là chủ động, tích cực và quyết liệt trong cái việc là chuẩn bị để ứng phó trước mùa mưa lũ.
Đối với an toàn của các công trình thủy lợi, đặc biệt là an toàn hồ chứa. Tuy nhiên thì trong cái điều kiện.

Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có 73 hồ chứa nước thủy lợi, hiện nay có một số công trình đang xuống cấp, nguy cơ mất an toàn rất cao trong mùa mưa bão năm 2000.
Chính vì vậy, đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam.
Nhanh chóng ra soát, kiểm tra lại hiện trạng tất cả hồ chứa nước trên địa bàn.
Có phương án sửa chữa, nâng cấp và báo cáo Tổng cục Thủy lợi vào ngày 20 tháng 6 năm 2018.